Trong những năm gần đây, việc doanh nghiệp thuê đất để kinh doanh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang gặp rất nhiều khó khăn do những bất cập trong thủ tục hành chính về đất.
Việc đặt hệ số sử dụng đất khi tính thuế cao dẫn đến doanh nghiệp khó khăn trong việc cạnh tranh và ảnh hưởng đến môi trường thu hút đầu tư vào tỉnh.
Theo kết quả khảo sát do Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Quỹ châu Á thực hiện trong năm 2000.
Có 65% doanh nghiệp hợp tác xã được khảo sát cho biết có gặp khó khăn liên quan đến đất đai, mặt bằng kinh doanh.
Các khó khăn này xuất phát từ nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Doanh nghiệp trước đây là doanh nghiệp của tỉnh, cơ sở vật chất thì nó còn nhiều cái khó khăn vướng mắc.
Nay chuyển đổi sang cái mô hình mới thì doanh nghiệp cũng phải có thời gian để xây dựng kiến thiết.
Trong những năm gần đây thì đối với doanh nghiệp, việc thực hiện cái tiền thuê đất.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Trước những khó khăn trên, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành khảo sát và phỏng vấn sâu gần 400 doanh nghiệp.
Tham khảo quy định liên quan đến đất đai của các tỉnh lân cận.
Ghi chép lại những khó khăn vướng mắc và xây dựng kiến nghị chính sách dựa trên những mong muốn thực của doanh nghiệp.
Tổ chức cái đối thoại này để làm rõ hơn và kỹ sâu hơn về những cái vướng mắc của các doanh nghiệp.
Những cái mà bất cập trong về thủ tục về hành chính về đất.
Thì qua cái.
Với cái việc kỳ vọng ở cái hội nghị đối thoại này thì cái việc chia sẻ giữa các doanh nghiệp liên quan đến vướng mắc.
Trong lĩnh vực đất đai với các cơ quan quản lý nhà nước, nhất là những cơ quan tham mưu chuyên môn của tỉnh.
Ngoài ra, theo các doanh nghiệp, hợp tác xã để giải quyết các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp liên quan đến chính sách đất đai.
Tỉnh Tuyên Quang cần thành lập trung tâm hành chính công của tỉnh và các huyện, thành phố.
Để đẩy mạnh công tác liên thông trong hoạt động giải quyết thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian và giảm bớt hồ sơ giấy tờ cho doanh nghiệp hợp tác xã khi thực hiện thủ tục.
Tỉnh Tuyên Quang đang có nhiều nỗ lực để cải thiện môi trường đầu tư.
Do vậy, việc giải quyết các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp liên quan đến chính sách đất đai là việc rất bức thiết.
Để tỉnh Tuyên Quang thu hút nhiều nhà đầu tư.
Sớm đưa Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực miền núi phía Bắc như nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đề ra.